Mùa lũ về, hoạt động khai thác đánh bắt thủy sản diễn ra nhộn nhịp ở khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là việc khai thác bằng sung điện rất nguy hiểm vẫn còn diễn ra.
Mới đây đã xảy ra một vụ tai nạn do bất cẩn khi đánh bắt cá bằng sung điện làm một người thiệt mạng ở thị xã Hồng Ngự.
Dọc theo các tuyến kênh, sông, rạch khu vực đầu nguồn các huyện Hồng Ngự, Tân Hồng, thị xã Hồng Ngự.
Nhiều phương tiện sử dụng sung điện trái phép đánh bắt thủy sản vẫn còn diễn ra.
Hoạt động này không chỉ gây cạn kiệt nguồn lợi thủy sản mà còn trực tiếp gây nguy hiểm cho người sử dụng.
Những phương tiện này thường hoạt động trên đồng trống, vắng người và thậm chí có người còn vác trên vai, tiếp xúc trực tiếp với nguồn điện.
Hành động này nguy hiểm, có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào nếu không có người ứng cứu kịp thời.
Thực tế, hàng năm khi vào mùa lũ, tại tỉnh Đồng Tháp đều xảy ra vài trường hợp tai nạn điện.
Đây là nỗi lo tiềm ẩn. Để hạn chế tối đa tình trạng này, ngoài sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền địa phương.
Thì mỗi người dân cần nói không với sung điện trong đánh bắt thủy sản.